lễ hội phải giữ vững và bảo tồn
các giá trị truyền thống chứ không phải là
lợi dụng lễ hội để trục lợi

ở giải quyết vụ việc mà cần phải

đưa các lễ hội truyền thống về đúng

Cần của một cái không gian tâm linh, nhưng đồng thời cũng để cho người dân được hoàn toàn tự do biểu đạt những cái ý nguyện của họ. Thì theo tôi nghĩ thì cái yếu tố đấy là yếu tố rất quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, Đảng và Nhà nước ta luôn bảo đảm tôn trọng quyền tự do của người dân.

Lúc các cơ quan chức năng không chỉ dừng lại ở giải quyết vụ việc mà cần phải có những giải pháp, cách thức quản lý bài bản, đưa các lễ hội truyền thống về đúng bản chất tốt đẹp vốn có. Lễ hội cổ truyền đang có xu hướng biến đổi cả về mục đích, chức năng và cấu trúc. Mục đích của các hội làng là cầu người yên vật thịnh.
Lễ hội được tổ chức nhằm đáp ứng.
Nhu cầu tâm linh, nhu cầu vui chơi.
Giải trí của người dân trong thời điểm nông nhàn.
Nhưng hiện nay do tác động.
Của cơ chế thị trường, lễ hội.
Lại có mục đích quảng cáo cho các thành thị.
Và địa phương hoặc là.
Nơi cầu may rủi, cầu lợi lộc.
Cho cá nhân, cầu thăng quan tiến chức.
Biến đổi của lễ hội còn thể hiện.
Ở sự nghèo nàn, đơn điệu.
Trong các hình thức giải trí nhưng lại cực đoan.
Nở rộ trong các hình thức.
Tín ngưỡng mê tín.
Quan hệ giữa ban tổ chức lễ hội và du khách thập phương.
Là quan hệ dịch vụ, tận thu.
Được nhiều nguồn tiền dẫn đến.
Tình trạng chặt chém ở các dịch vụ ăn nghỉ.
Những hiện tượng đó khiến bức tranh lễ hội.
Vẫn còn những gam màu tối.
Rõ ràng chúng ta thấy là trong các lễ hội thì.
Bên cạnh những nét đẹp văn hóa.
Truyền thống được tôn vinh, chúng ta lại.
Vẫn thấy có nhiều những hiện tượng phản cảm.
Diễn ra. Có thể lấy ví dụ như là.
Hiện tượng ném tiền vào kiệu ấn.
Cũng như là tình trạng chen lấn hỗn loạn.
Tranh cướp lộc tại lễ hội đèn sóc.
Của Hà Nội. Về phía Cục Văn hóa Cơ sở.
Đã có những cái giải pháp như thế nào để giải quyết?
Những tình trạng này ạ? Thực ra thì trong.
Mùa lễ hội năm 2018.
Vừa diễn ra cái hiện tượng vừa nêu ấy.
Cũng đã được khắc phục rất là nhiều.
Và để khắc phục được những hiện tượng đó.
Thì với vai trò tham mưu cho.
Bộ quản lý nhà nước về lĩnh vực lễ hội.
Cục Văn hóa Cơ sở cũng đã.
Có những cái biện pháp.
Nhất là cũng đã ban hành một cái kế hoạch.
Để thanh tra kiểm tra trước, trong.
Và sau mùa lễ hội, đồng thời là.
Cũng đã rà soát những.
Cái lễ hội mà nó còn.
Có những cái vướng mắc và những tồn tại.
So những cái mùa lễ hội trước thì chúng tôi.
Cũng đang xuống tận các địa phương.
Có những đối thoại trực tiếp.
Có những cái chia sẻ.
Và cũng có những cái yêu cầu.
Bởi vì rõ ràng.
Cái lễ hội trước đây thì.
Nó chỉ nằm trong khuôn khổ một làng.
Cái hoạt động tổ chức.
Chỉ do các cụ.
Có chức tước trong làng đứng ra tổ chức.
Người dân đến thì.
Thậm chí chỉ là dòng họ.
Con em hoặc là trong cái làng đó thôi.
Nhưng bây giờ có những cái lễ hội.
Nó đã mở rộng. Mở rộng.
Quy mô, mở rộng người tham dự.
Thì cái sức chứa, cái sức.
Tổ chức nó sẽ không còn như trước.
Bắt buộc phải có sự chỉ đạo.
Vừa vào cuộc của chính quyền.
Và cơ quan quản lý. Chính vì vậy.
Thì khi mà chúng tôi đối thoại.
Chúng tôi trao đổi.
Và chúng tôi có những đề nghị yêu cầu.
Thì cũng các địa phương.
Cơ bản cũng đã hết sức tích cực.
Trong cái việc vận động tuyên truyền.
Cho người dân thay đổi.
Một số cái nghi lễ.
Nghĩa là vẫn đảm bảo.
Làm sao nghi lễ truyền thống.
Nhưng thay đổi về cách thức.
Để làm sao không còn diễn ra.
Các cái dư liệu lộn xộn nữa. Tôi ví dụ như.
Điền Sóc năm vừa rồi là cái việc phát lộc.
Hoàn toàn không giống các năm. Sau khi mà làm.
Hết những cái thủ tục, những cái nghi lễ cần thiết.
Những cái phần que tre đã được đưa vào trong.
Nơi linh thiêng và ai có nhu cầu.
Đi vào đó để xin mang về. Đối với.
Lễ hội đền Trần thì những năm vừa rồi.
Thì chúng tôi thấy trực tiếp tham gia.
Ở cái đêm lễ hội phát ấn.
Thì cái hiện tượng ném tiền.
Vào kiệu cũng đã hạn chế rất nhiều.
Vì cơ bản.
Là khi thực hiện nghi lễ.
Bởi vì thực ra lễ hội đền Trần của nơi địa phương.
Thì khi thực hiện nghi lễ, khách mời là.
Người ta không có mời vào trong. Cho nên.
Khi rước kiệu chỉ có các cụ.
Được rước kiệu và kiệu thì đi.
Rất là xa. Cho nên những người.
Mà tham gia để mà muốn ném tiền vào cái.
Cái kiểu đó cũng.
Không có cơ hội. Có ý kiến cho.
Rằng là để hạn chế được.
Những cái hiện tượng mà lộn xộn mà gây mất.
Bản sắc văn hóa của dân tộc, tạo ra.
Những cái hậu quả tai hại và họ đã.
Đề xuất những ý kiến là có thể là cấm.
Hoặc là bỏ lễ hội. Ý kiến của.
Về phía Cục Văn hóa Cơ sở như thế nào?
Xin mời bạn. Tôi không đồng tình.
Với quan điểm rằng cứ cái gì khó.
Thì chúng ta cấm. Chúng tôi là những.
Nhà quản lý, chúng tôi phải.
Làm sao để.
Đưa ra những biện pháp.
Mà duy trì được.
Những cái lễ hội.
Làm sao để có những lễ hội.
Nó được diễn ra trang trọng và.
Người dân đến càng đông.
Chúng ta càng thấy cái giá trị văn hóa nó càng.
Càng lan tỏa.
Vấn đề là chúng ta phải.
Phải quản lý và tổ chức như thế nào.
Chứ không phải vấn đề.
Là chúng ta thấy khó.
Thấy lộn xộn, thấy một ở đâu.
Đó có những cái nét.
Những hành vi ứng xử chưa văn.
Minh mà chúng ta lại đưa ra những biện pháp.
Cấm. Tuy nhiên khi đã là quản lý.
Bao giờ cũng có những giải pháp cứng.
Và giải pháp mềm. Không thể để.
Một cái lễ hội diễn ra.
Mà chúng ta thấy tiềm thức.
Những yếu tố và.
Những cái nguy cơ sẽ dẫn đến.
Cái sự ảnh hưởng trực tiếp.
Tới tính mạng.
Hoặc là trật tự xã hội.
Mà lại không có một biện pháp quản lý.
Nhà nước. Nhưng biện pháp quản lý.
Là để nó phát triển.
Để nó duy trì, để nó tồn tại.
Và cái giá trị văn hóa.
Thì càng được phát triển chứ không.
Phải là chúng ta đưa ra.
Những biện pháp để ngăn cấm.
Tôi rất chia sẻ với ý kiến của.
Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở là cái cơ quan.
Mà quản lý nhà nước.
Về công tác lễ hội đứng từ góc độ.
Luật và đứng góc độ quyền.
Chúng ta thấy rằng cái việc.
Tổ chức lễ hội đấy là quyền của.
Người dân, quyền của cộng đồng.
Và đấy cũng là một trong những.
Biểu hiện của quyền văn hóa.
Và tôi cho rằng cái điều đó.
Nó với một cái tinh thần như vậy.
Thì cái việc nào mà.
Trong các lễ hội nó có những.
Vấn đề, nó có những vấn đề.
Về mặt quản lý chưa tốt.
Thì chúng ta làm các biện pháp quản lý.
Nhà nước cũng như là các biện pháp.
Quản trị để.
Thúc đẩy cho cái.
Quản trị ở đó nó tốt hơn.
Chứ không nên.
Theo cái hướng là.
Cứ cái gì khó, cứ cái gì sai.
Cứ cái gì phản cảm.
Là chúng ta cấm.
Tuy nhiên cũng phải thấy rõ.
Trong cái hoạt động.
Về công tác tổ chức lễ hội.
Hiện nay nó có một số.
Bộ phận người dân.
Một số bộ phận của.
Các bên liên quan.
Ví dụ như là các cái ban quản lý.
Di tích. Ví dụ.
Các cái cụ từ đền.
Ví dụ như là một số các cái.
Người công đức.
Thì người ta nhân những cái việc này.
Người ta muốn cố gắng là thúc đẩy.
Làm cho các cái lễ hội.
Theo cái hướng là thương mại hóa.
Và hoành tráng nó lên.
Theo cái hướng tức là.
Làm cho trước nó là một, bây giờ thành bốn.
Như thế mới là tốt.
Thì cái hướng đấy là cái hướng.
Mà theo tôi là hiện nay là cần phải.
Quán triệt rất rõ rằng là.
Không nên hoành tráng hóa các lễ hội.
Không nên gọi là.
Quy mô của các lễ hội.
Và chúng ta cũng phải hạn chế.
Trước hết là phải hạn chế cái xu hướng này.
Cái thứ hai là chúng ta cần phải.
Cái khuynh hướng thương mại hóa.
Và cứ coi rằng lễ hội là.
Một cơ hội để làm du lịch.
Thì cái đấy là cái.
Mà cần phải nhìn nhận lại.
Cái quan điểm đấy không sai.
Nhưng mà chúng ta lại nhìn nhận một cách nó quá đơn giản.
Để biến một tiềm năng.
Văn hóa truyền thống trở thành.
Một sản phẩm du lịch thì nó phải có quy trình.
Nó phải có các cái hoạt động mang.
Sản xuất tinh thần.
Để thông qua đó nó biến.
Cái tiềm năng truyền thống trở thành.
Cái sản phẩm du lịch.
Thì cái điều đó không dễ.
Và chúng ta phải có những cái bước nghiên cứu.
Chuẩn bị về mặt quản trị.
Tất nhiên là đứng về mặt quản trị.
Thì cần phải cân đối thu chi.
Cân bằng thu chi.
Nhưng cứ nếu mà cứ nhấn mạnh đến cái khía cạnh.
Tức là hội phải làm ra lãi.
Hội phải kiếm tiền.
Và hội phải trở thành.
Một cái điểm du lịch.
Một cách rất là.
Thì như vậy nó sẽ là một cái nhận thức.
Rất là sai lầm.
Cái điểm thứ ba mà theo tôi rất là quan trọng.
Là phải cần có những cái hướng dẫn.
Về các cái thực hành.
Văn hóa tín ngưỡng.
Tại các cơ sở thờ tự.
Ví dụ như là.
Cung tiến thì cung tiến ở đâu?
Ở mức nào.
Và hình thức nào là cũng đều cần phải.
Phải có và cũng phải nói cho người dân.
Thấy rằng là không phải.
Cứ ông có nhiều tiền là chúng tôi.
Đón chào, và cái người ít tiền là chúng tôi ít đón chào.
Cái điều đó trong truyền thống người ta không khuyến khích cái đấy.
Nhưng mà người ta khuyến khích gì gì?
Những cái người công đức ấy phải là những người.
Mà có gia đình song toàn.
Phải là những người đức hạnh.
Phải những người không có những cái vấn đề về vi phạm luật pháp.
Sống có đạo đức thì.
Nhà đền, nhà chùa mới tiếp nhận cái công đức đấy.
Với những phân tích của Phó Giáo sư thì theo ông.
Chúng ta có nên trả lại lễ hội cho người dân hay không?
Vậy thì và vai trò của ban tổ chức lễ hội ở đây sẽ được định hình như thế nào?
Chúng ta sẽ có một mô hình quản lý như thế nào?
Để có thể đạt được những tiêu chí tiên quyết như là Phó giáo sư vừa phân tích ạ?
Theo tôi nghĩ rằng là cái mệnh đề là trả lại lễ hội cho người dân ấy.
Nghe rất là hay.
Nhưng nó không đơn giản.
Cộng đồng đấy là cộng đồng nào?
Người dân đấy là người dân nào?
Khi phân loại lễ hội thì chúng ta thấy rằng lễ hội hiện nay ít nhất nó có ba cái.
Đứng về mặt quy mô.
Cái dạng quy mô thứ nhất là các cái loại lễ hội mà nó đã được.
Mở rộng và phát triển.
Trở thành các lễ hội ở tầm quốc gia.
Thì những cái lễ hội đó thì không còn sản phẩm của một cộng đồng nữa.
Và cái điều đó nó đòi hỏi một cái năng lực tổ chức hoàn toàn khác.
Với những cái lễ hội đấy mà chúng ta lại để cho cộng đồng tổ chức.
Thì ngay bản thân cộng đồng người ta cũng thấy rằng.
Chúng tôi không thể tự tổ chức được.
Do đó là chúng ta cần phải có một cái nhìn rất cụ thể.
Tôi thấy rằng.
Những cái gì cộng đồng làm tốt.
Thì nên để cho cộng đồng làm.
Đấy là nguyên tắc.
Cái thứ hai.
Những cái gì cộng đồng.
Mà có thể.
Phát huy được tốt.
Mà nhà nước không cần phải làm thì để cho cộng đồng làm.
Còn những cái gì?
Cộng đồng chưa làm được thì nhà nước.
Với tư cách là một bên liên quan.
Chứ chưa nói với tư cách là quản lý nhà nước.
Cùng góp sức vào với cộng đồng.
Ví dụ như là.
Các vấn đề về an ninh trật tự.
Các vấn đề về giao thông.
Các cái vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các vấn đề về phòng.
Chống cháy nổ.
Thì tất cả những cái vấn đề đấy là những vấn đề mà.
Trong lễ hội truyền thống không hề có.
Thế đi giờ.
Trả cho cộng đồng.
Điều đó có nghĩa.
Là chúng ta.
Để mặc họ.
Tôi nghĩ là không phù hợp với bối cảnh mới.
Đấy là một cái loại lễ hội thứ nhất.
Cái lợi thứ hai mà.
Nó vẫn ở tầm mức của một cái.
Một cái huyện.
Cần có cái sự phối hợp giữa cộng đồng và chính quyền.
Và có một cái loại lễ hội thứ ba.
Tức là lễ hội hoàn toàn trong phạm vi cộng đồng.
Thì cái đấy là hoàn toàn là.
Cộng đồng có thể làm được tốt.
Làm rất tốt, cũng không cần việc nhà nước mà đứng ra với tư cách là người tổ chức cả.
Mà chúng ta chỉ là cái người gọi là hỗ trợ.
Người giám sát.
Người thúc đẩy.
Thì điều đó là hoàn toàn tốt.
Và với cái trường hợp thứ ba thì.
Cái mệnh đề.
Trả lại lễ hội cho người dân là nó mang tính phù hợp.
Nên chúng ta phải có cái nhìn rất cụ thể như vậy.
Trong khi mà cấu trúc của xã hội đã thay đổi.
Cái định nghĩa về cộng đồng của chúng ta cũng đã khác đi rất nhiều.
Vâng, chúng ta hy vọng rằng là với sự nỗ lực của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc đưa ra các cái quy định và thực hiện.
Giám sát kiểm tra các quy định đó.
Một cách gọi là bài bản.
Cũng như là sự.
Nâng cao ý thức hơn nữa của người dân trong việc tham gia các lễ hội văn hóa cộng đồng.
Sinh hoạt văn hóa cộng đồng thì chúng ta sẽ có được.
Những mùa lễ hội thực sự an toàn và văn minh.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.